Một cái giếng khoan sâu khoảng 40 mét, khi mồi lửa sẽ cháy mãi không tắt.
Điều lạ là khi đổ nước vào miệng giếng thì ngọn lửa sẽ bùng phát lớn hơn.
Hiện tượng lạ này xảy ra tại một hộ dân ở thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Điều đáng nói là gần 10 năm qua, ngọn lửa này vẫn cháy.
Điều này đã làm cho chính quyền địa phương cũng như người dân sống ở nơi đây hết sức lo lắng.
Năm 2007, gia đình ông Trương Xuân Hiến ở thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đào giếng bơm nước thứ hai để tìm nguồn nước dùng cho sinh hoạt đã xảy ra chuyện lạ.
Lỗ giếng bơm nước đốt lửa đưa vào phát lên ngọn lửa. Tôi đào cái giếng này là quyết định là 40 mét để có tầng nước cho tốt. Nhưng không ngờ là dùng khi bỏ đầu lên bơm thì nó đẩy van ra nó không đóng, thì bơm tay không được. Lúc đó thấy có cái hơi dưới đẩy lên quá.
Tôi lấy lửa bật lên thì thấy lửa đỏ, cứ đỏ mãi 24 trên 24. Ông Hiến cho biết đã 10 năm nay giếng bơm nhà ông thường xuyên đỏ lửa.
Ông đã dùng cát đổ xuống lấp đi nhưng không hiểu vì sao ngọn lửa vẫn cứ đỏ mãi.
Theo chính quyền địa phương và người dân nơi đây, sự việc trên đã được báo cáo lên các cơ quan chức năng hơn 10 năm nay.
Thời gian qua cũng đã có nhiều đoàn về kiểm tra, thế nhưng vẫn chưa có câu trả lời chính thức.
Về nguyên nhân của hiện tượng lạ này. Thì mong muốn bây giờ thì các cơ quan chức năng chúng ta lấy cái nguồn nước và lấy cái khí.
Thử nó bị như thế nào để mà khuyến cáo người dân người ta sử dụng cho hợp lý. Trung tâm quan trắc Tài nguyên và Môi trường tiến hành lấy mẫu kiểm tra và kết quả sau khi có kết quả kiểm tra thì chúng tôi sẽ có cái báo cáo văn bản gửi Ủy ban tỉnh cũng như là Sở Tài nguyên Môi trường để có cái chỉ đạo cụ thể. Trong khi chờ câu trả lời từ các cơ quan chức năng, gia đình ông Trương Xuân Hiến hàng ngày vẫn sống trong lo ngại về nguồn nước từ giếng bơm nhà mình.
Ngày qua ngày, ông Hiến phải mua nước bình lọc về cho gia đình dùng.
Một điều ông lo ngại nữa là ngọn lửa từ giếng bơm nhà ông sẽ làm cho tính tò mò và hiếu kỳ của những đứa trẻ nơi đây.
Và không biết chuyện gì xảy ra mỗi khi chúng đùa nghịch với ngọn lửa từ giếng bơm này.